Của người được cho là chồng của cô gái bị đánh hội đồng trong clip chia sẻ trên mạng đã lên tiếng. Người này viết status tuyên bố sẽ không nghe bất kỳ điện thoại của ai can thiệp và tỏ ra đang rất bức xúc vì vợ bị đánh.
Theo đó, tài khoản LT được cho là chồng cô gái bị đánh trong các clip được chia sẻ trên mạng cũng đề nghị đừng ai gọi cho mình.
Ngoài ra, theo nhiều tài khoản mạng xã hội, chồng của cô gái bị đánh tên T vốn là một anh em xã hội có tiếng ở quận 8.
Dù thông tin này chưa được xác thực nhưng đã được dân mạng chia sẻ, đồng thời gửi thẳng đến Trang Nemo.
Theo tìm hiểu, trên trang cá nhân của T, người được cho là chồng của cô gái bị đánh trong đoạn clip vụ xô xát Trang Nemo Trần My, có nhiều hình ảnh quen biết nhiều người.
Anh Tê cũng thường xuyên chia sẻ hình ảnh vợ con.
Anh Tê cũng có bài viết trên trang cá nhân bày tỏ sự bức xúc khi vợ bị nhiều người đánh, trong đó đáng nói có một số thanh niên.
Về phần Trần My, tên thật là Trần Nguyễn Trà My, sinh năm 1997.
Số những vụ ồn ào của cô nàng cũng nhiều không kém.
Năm 2019, Trần My và Rise Phạm, con gái đại gia Minh Nhựa, đã xảy ra một cuộc đại chiến trên mạng xã hội khá dữ dội.
Sự việc bắt đầu từ chuyện Rice đề nghị làm đại lý cho Trần My.
Sau khi không bán được hàng, Jace muốn trả lại nhưng hai bên thương lượng không thành công nên chuyển sang đấu tố lẫn nhau.
Vào tháng 7 năm 2019, Trần My bị một người bạn từng thân tên là Thanh Vân bóc phốt, tố lợi dụng mình để chịu số nợ lên đến gần 3 tỷ đồng.
Sau đó My lên tiếng phân trần nhưng không mấy.
Thuyết phục.
Cũng trong năm 2019, Trần My bị nhiều người lên tiếng tẩy chay và tố cáo vì sản phẩm không đảm bảo chất lượng, gây hại cho sức khỏe.
Tuy nhiên, bất chấp những phản ánh này, Trần My vẫn live stream bán hàng đến tận bây giờ.
Bên cạnh những diễn biến của vụ việc, nhiều người còn dành sự quan tâm đặc biệt đến nhan sắc của Trần My ở trên mạng và ngoài đời.
Cùng một mái tóc, cùng một chiếc áo, nhưng trong hai trạng thái, gương mặt Trần My có phần khác biệt.
Với ảnh trên mạng, dường như cô nàng lung linh và gương mặt thon gọn hơn khá nhiều.
Ngược lại, khi xuất hiện tại vụ xô xát, khuôn mặt Trần My có phần tròn trịa hơn.
Tuy nhiên, nói đi thì cũng phải nói lại, khoảnh khắc được netizen đem ra so sánh là khi Trần My đang khóc và cũng không được căn ke góc chụp như ảnh sống ảo.
Điều này có thể khiến phong độ nhan sắc của cô bị ảnh hưởng ít nhiều.
Được biết, trước khi thành công với kinh doanh, Trang Nemo tên thật là Nguyễn Hương Trang, sinh năm 1992.
Từng trải qua khá nhiều công việc như nhân viên cửa hàng kính mắt, PG bán hàng, DJ.
Cuối cùng, khi đã có một số vốn nhất định, Chanimo đã mở dần dần các cửa hàng của mình và ngày càng quen mặt với dân mạng.
Kể từ khi được nhiều người biết đến, Trang cũng gặp không ít thị phi.
Hồi tháng 5 năm 2019, cô bị netizen chỉ trích dữ dội sau clip tung cước vào đầu nhân viên vì nghi người này làm mất điện thoại của mình.
Đến tháng 10 năm 2019, trên mạng xuất hiện bài đăng.
Tố Trang Nemo bán hàng fake và lừa đảo, nhưng vụ việc chìm xuống không lâu sau đó.
Cuối năm 2019, lại xuất hiện một đoạn clip ghi lại cảnh nóng và nữ chính bị cho là Trang Nemo.
Tuy nhiên, cô đã phủ nhận, khẳng định không phải mình và tìm ra danh tính của người trong clip.
Cách đây không lâu, tối ngày 17 tháng 12 năm 2021, netizen bất ngờ truyền tay nhau đoạn video ghi lại cảnh Trang Nemo đang tranh cãi với một nữ nhân viên về việc cô này tuồn hàng từ shop về bán cho gia đình.
Mục đích tiêu xài và phẫu thuật thẩm mỹ, tổng giá trị lên đến 300 triệu đồng.
Trong chuyện tình yêu hôn nhân, Trang Nemo từng gây chấn động với vụ bóc phốt chồng ngoại tình.
Chanimo bị netizen tấn công, ảnh hưởng nghiêm trọng sau vụ xô xát.
Khi theo dõi diễn biến sự việc ngay từ đầu, có thể nhận thấy thái độ của Trang Nemo và Trần My lúc đầu khá nhẹ nhàng, hòa nhã.
Đặc biệt, một khoảnh khắc chị chị em em thân thiết của cả hai đã được netizen chia sẻ sau khi xảy ra vụ việc.
Cụ thể, ở thời điểm Chanemo và Trần My đang đứng tâm sự mỏng cùng nhau, cô chị phát hiện cô em tán kem ở vùng cổ không đều nên đã ngay lập tức lấy tay lau đi.
Thái độ đang phân tích sự việc bỗng quay sang lau kem của cả hai khiến netizen không khỏi phì cười.
Nguyên văn chia sẻ của Trang Nemo trong khoảnh khắc này.
Chị nói em nghe nè, chị chỉ muốn em xin lỗi, mà xin lỗi làm sao cho người ta cảm thấy người ta phục.
Chứ bây giờ em sai mà em xin lỗi rồi em lên em nói những cái phốt rồi này kia.
Em có phốt không? Chị có phốt không? Có mà, đúng không? Rất là bình thường.
Với người làm ăn kinh doanh, chuyện này rất bình thường.
Sau đó cả hai liên tục khẩu chiến, không ngừng nghỉ và xảy ra ẩu đả trên sóng live stream.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã ngay lập tức có mặt để giải quyết.
sau vụ việc đến tối ngày mười sáu tháng một một bộ phận netizen quá khích đã tràn vào loạt facebook của trang nemo

Lẽ khó nghe để chỉ trích và tấn công, bất chấp vụ việc đang được cơ quan chức năng xử lý.
Đáng chú ý hơn, không dừng lại ở việc bình luận, những người này còn đồng loạt thực hiện không đề xuất với các page của Trang Nemo.
Trong đó, page về các sản phẩm làm đẹp là chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất.
Điều này chắc chắn sẽ tác động khá nghiêm trọng đến việc kinh doanh của Trang Nemo.
Cụ thể, trước lượng đề xuất bất thường này, Facebook đã tắt tính năng đề xuất, đồng thời đưa ra cảnh báo sẽ xóa trang.
Hiện tại, page này đang có khoảng 290.000 lượt thích và 511.000 lượt theo dõi.
Trong diễn biến khác, một người bạn tên S của Trần My ngay sau khi sự việc xảy ra đã live stream tuyên bố giải cứu Trần My thành công.
Bên cạnh đó, người này cũng châm dầu vào lửa trong drama của Johnny Mo khi có nhiều tuyên bố gây sốc là sự việc chưa dừng lại ở đây.
Cụ thể, nhân vật tự nhận là người chị thân thiết của Trần My đã lên live stream khẳng định Trần My không hiền thì không biết ai hiền.
Ngoài ra, người này cũng công khai nhắc tên Trang Nemo và lùm xùm tố Trần My bán thực phẩm hỗ trợ giảm cân fake cách đây không lâu.
E cho biết, mình cũng nói luôn là vụ này sẽ có nhiều phim lắm nha. Bé My thì không bị gì hết, mọi người yên tâm, mình đã giải cứu thành công.
Không được nghĩ là bé My bán hàng giả nha mọi người, không nhá, My bán hàng thật.
Chẳng qua là Trang ăn dày quá đó mọi người ơi. Từ từ đi, mình sẽ bóc mẽ từng chuyện ra.
Phía Trang Nemo cũng đã lên status đặt ra một thuyết âm mưu về việc S, bạn thân Trần My, là người đứng sau giật dây toàn bộ drama này và chiếm trọn spotlight.
Chanimo viết, em bé giật dây phía sau, ăn chọn cú spotlight chuyến này. Ai làm gì thì làm, S mượn vụ này comeback.
Một mặt qua xin lỗi giả bộ, mình và trợ lý còn kêu đi chung xe chở dùm lên đồn.
Lên xe nó ghi âm lại, bản ghi thì mọi người thấy ai up câu view rồi.
Cư dân mạng lại một phen dậy sóng trước màn kịch không thể hoàn hảo hơn từ bé S 18 tuổi.
Hiện tại vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Quý vị và các bạn thân mến, hiện tại dù chưa xác minh được trong vụ việc ai là người đúng, người sai.
Các lực lượng chức năng cũng chưa lên tiếng chính thức về vụ việc.
Nhưng dù là ngoài đời hay trên mạng xã hội, dù bằng hành động hay lời nói.
Thì việc tấn công người khác không bao giờ được ủng hộ, thậm chí có thể vi phạm pháp luật.
Thế nên hãy là một người dùng mạng xã hội văn minh, tỉnh táo trước khi sự việc bị đẩy đi quá xa.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.